Hôm nay, Công an tỉnh Long An cho biết đơn vị đang tiến hành mở rộng điều tra hai cơ sở tại ấp Mới 2, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa.
Về hành vi tái chế số lượng lớn khẩu trang đã sử dụng để bán ra thị trường.
Trước đó vào sáng ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng tỉnh Long An đã tiến hành kiểm tra đột xuất cơ sở của bà Nguyễn Thị Bích Thủy.
Phát hiện 20.000 khẩu trang y tế tái chế đã đóng hộp, 132 chai nước rửa tay.
Chiều cùng ngày, kiểm tra cơ sở của bà Nguyễn Thị Tím tiếp tục phát hiện 255 kg khẩu trang y tế đã qua sử dụng cùng nhiều vật dụng y tế không có nhãn hiệu.
Tại cơ quan điều tra, bà Tím khai số khẩu trang trên do Phạm Bảo Quốc ở huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước thuê bà làm gia công.
Công an huyện Đức Hòa tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Quốc và phát hiện nhiều nguyên liệu để sản xuất khẩu trang.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.